Thêm thông tin về việc xét xử Đường Nhuệ cùng với các đồng phạm.
Do vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết vay của vợ chồng Đường Nhuệ số tiền là 1 tỷ 700 triệu đồng.
Và rời khỏi thành phố Thái Bình.
Đường đã giao nhiệm vụ cho con nuôi là Tiến Trắng xâm nhập chiếm giữ trái phép.
Sinh hoạt tại phòng khách của công ty Lâm Quyết mà không được sự đồng ý của gia đình họ.
Vào ngày 17 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ.
Trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và bị cáo Bùi Mạnh Tiến tức Tiến Trắng, trú tại xã Nguyên Xá, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Cùng bị truy tố về tội xâm phạm chỗ ở của công dân.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình, tháng 1 năm 2000.
Vợ chồng ông Nguyễn Văn Lẫm là chủ công ty Lâm Quyết ở thành phố Thái Bình.
Và bà Phạm Thị Quyết là vợ ông Lẫm vay của vợ chồng Đường số tiền 1 tỷ 700 triệu đồng.
vào chiều ngày ba tháng mười năm hai nghìn mười chín
Nhận được tin vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết đi khỏi thành phố Thái Bình.
Đường cùng con nuôi là Tiến tới trụ sở của công ty Lâm Quyết tại xã Vũ Chính để đòi tiền.
Trong thời gian từ ngày 3 tháng 10 năm 2017 cho đến ngày 19 tháng 10 năm 2017.
Đường đã giao nhiệm vụ cho Tiến xâm nhập chiếm giữ trái phép và sinh hoạt.
Tại phòng khách của công ty Lâm Quyết mà không được sự đồng ý của ông Lẫm, bà Quyết.
Cũng như là người thân trong gia đình họ.
Vào ngày 19 tháng 10 năm 2017, Đường đã nói với Tiến giao lại trụ sở công ty Lâm Quyết.
Cho con trai của ông Lẫm.
Bà Quyết là anh Nguyễn Văn Hà để anh Hà nhận lại cho bố mẹ.
Trước khi gây ra vụ án này, Đường Nhuệ đã bị tòa án xét xử hai vụ án cố ý gây thương tích.
Và một vụ án cưỡng đoạt tài sản đang trong quá trình truy tố xảy ra tại tỉnh Thái Bình.
Hình phạt đã có hiệu lực pháp luật của hai bản án mà Đường đang phải chấp hành là 6 năm tù giam.
Còn Tiến đã bị tòa án tuyên phạt 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Và đang bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản trong vụ án vợ chồng Đường.
Ăn chặn tiền hỏa táng tại tỉnh Thái Bình.